Một khảo sát quốc tế cho biết, Việt Nam hiện đứng thứ hai khu vực châu Á-Thái Bình Dương về chỉ số lãng phí thực phẩm.
Đây là thực trạng cần sớm có giải pháp điều chỉnh trong bối cảnh cả nước còn rất nhiều trường hợp trẻ em thiếu ăn.
Và hoàn cảnh yếu thế khác cần được san sẻ, hỗ trợ.
Ở Việt Nam có tới 87% hộ dân thừa nhận rằng còn lãng phí trung bình 2 đĩa thức ăn trong một tuần.
Với các thành phần cơm, thịt, cá, rau củ quả.
Trong khi đó, xung quanh còn nhiều người phải sống chung với chiếc bụng đói, luôn mong có một bữa ăn no là đủ.
Thời gian qua, tổ chức Ngân hàng Thực phẩm Việt Nam Foodbank đã kết nối với các đơn vị sản xuất.
Phân phối thực phẩm cung cấp nguồn thực phẩm không tiêu thụ hết trong ngày để chuyển đến các cơ sở dưỡng lão.
Mái ấm, nhà mở, cung cấp các suất ăn miễn phí cho người vô gia cư, người yếu thế.
Qua đó, từng bước nâng cao nhận thức của người dân về phòng chống lãng phí thực phẩm hiện nay.
Thời gian qua, tại thành phố Hồ Chí Minh, Ngân hàng Thực phẩm Việt Nam đã kết nối cung cấp thực phẩm cho 12 mái ấm.
Nhà mở, trao hơn 20.000 suất ăn và thành lập quán cơm xã hội cho người yếu thế.